Chúng ta đã ghi nhận những tuyến đường tắc nghẹt, những sân bay đông đúc trong những ngày nghỉ lễ đầu tiên.
Và tình trạng này chắc hẳn sẽ lặp lại khi mà kỳ nghỉ lễ kết thúc, người dân trở lại thành phố để tiếp tục nhịp sống thường nhật.
Ngày 2 tháng 5, Tân Sơn Nhất bắt đầu phục vụ hơn 42.000 khách quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4.
Dự kiến ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5 sẽ là cao điểm khách đến. Nhiều khách hàng vẫn lo tái diễn tình trạng khó gọi taxi.
Theo đánh giá của Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cao điểm khách quốc nội đến sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 sẽ tập trung vào ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5.
Nhiều khách đã chủ động bố trí linh hoạt thời gian để né các khung giờ và ngày cao điểm, tránh kẹt xe, kẹt máy bay, nên đã kết thúc kỳ nghỉ lễ sớm hơn.
theo ghi nhận ngày hai tháng năm tổng số khách hàng đã tập trung vào ngày ba và bốn tháng năm
Đi đến thông qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đạt 85.914 lượt khách với 627 chuyến bay.
Lượng khách đến đạt hơn 47.533 khách, trong đó khách quốc nội chiếm ưu thế với 42.000 khách, còn lại là khách quốc tế.
Qua số liệu cho thấy lượng khách quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu tăng sau dịp lễ.
Tình trạng đông đúc ở nhà ga, thiếu phương tiện xe đưa đón trong dịp cao điểm ở sân bay Tân Sơn Nhất vẫn là nỗi lo với nhiều khách hàng.
Ông Đặng Ngọc Cường, Giám đốc Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất khẳng định.
Cảng đã làm việc với tất cả các hãng xe hoạt động tại sân bay phải cam kết huy động đủ nguồn lực và xe phục vụ khách trong dịp cao điểm.
Tuy nhiên, lượng khách có thời điểm đông, phương tiện xe thiếu hụt, không tránh khỏi việc phải chờ đợi.
Các giải pháp để giảm chờ đợi đón xe taxi và xe công nghệ, Tân Sơn Nhất đã triển khai như là bổ sung thêm làn C cho xe taxi đón khách.
Làn D1, D2 xe công nghệ.
Đồng thời là xe buýt tự hoạt động chở khách ở ga quốc tế và quốc nội.
Theo các chuyên gia, các hãng taxi cũng đã tăng 30 đến 50% đầu xe, thậm chí còn huy động thêm xe ở các địa phương lân cận.
Tuy nhiên, do cơ sở hạ tầng sân bay có hạn nên khó tránh khỏi tình trạng đông đúc, thiếu xe taxi vào một số khung giờ cao điểm.
Thực tế ở các sân bay trên thế giới và khu vực cho thấy số lượng taxi không thể đáp ứng đủ vào mùa cao điểm.
Trong khi hạ tầng giao thông tại tp hcm càng tăng phương tiện cá nhân thì lại càng dễ xảy ra ủn ứ.
Người dân nên thay đổi tư duy trong việc di chuyển đến và rời nhà ga bằng phương tiện cá nhân hoặc taxi.
Thay vào đó nên sử dụng các phương tiện sẵn có trong sân bay như là xe đưa đón sân bay của hãng hàng không.
Hoặc sử dụng phương tiện công cộng vừa giúp giảm áp lực ùn tắc lại vừa giúp giảm chi phí.